Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Đêm qua, vùng áp thấp trên Biển Đông tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Với tốc độ di chuyển khoảng 15 km thì đến trưa chiều nay áp thấp nhiệt đới sẽ nằm ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Nên vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong ngày hôm nay sẽ là vùng vị tuyến 12 mười năm độ Vị Bắc và từ 109,5 đến 115 độ Kinh Đông.
Ngoài ra do ảnh hưởng của vùng áp thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trương Sa, vùng biển từ Bình Định trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Trở ra về các vùng biển phía Bắc, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay ở Vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giới cấp 9, biển động mạnh.
Trên đất liền, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh liên tục được tăng cường từ phía bắc xuống.
Nên từ nay cho đến ngày 11 tháng 10 ở các tỉnh Trung Bộ.
Có mưa to đến rất to. Trong đó tổng lượng mưa lên tới 300 500 mm một đợt.
Riêng các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 500 đến 700 mm một đợt.
Các tỉnh Bắc Tây Nguyên là Con Tum, Gia Lai hay Đắk Lắc có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 200 ba trăm năm mươi mm.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Với lượng mưa được dự báo sẽ giao động từ 150 đến 250 mm.

Có mưa nên nền nhiệt trong nhiều ngày tới ở miền Trung sẽ không cao, phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên nhiệt độ từ 25 đến 28 độ và Nam Bộ là nhiệt độ thấp dưới 31 độ.
Không mưa nhiều như các tỉnh Trung và Nam Bộ, hôm nay cũng như vài ba ngày tới, miền Bắc liên tục chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Vì thế toàn vùng phổ biến ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, ngày nắng.
Nhiệt độ giao động từ 27 cho đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.